Người dân Hà Nội đội mưa rét đổ về phố cổ sắm Tết.
Quy định mới nhất về dỡ bỏ cách ly cho F0 điều trị tại nhà của Bộ Y tế.
Nóng, biến thể phụ còn lây lan mạnh hơn Omicron.
Dịch lây lan nhanh, bất chấp cảnh báo, người dân Trung Quốc vẫn về quê vì nhớ nhà quá.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID-19 tối ngày 28 Tết trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là chúng ta đã chính thức bước vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2022.
Kính chúc quý khán giả sẽ có một kỳ nghỉ an toàn và hạnh phúc bên gia đình, người thân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Và xin mời quý vị cùng cập nhật số ca mắc mới tối ngày 30 tháng 1 tại Việt Nam.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch covid mười chín.
Tại Việt Nam ngày 30 tháng 1 năm 2022. Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 29 tháng 1 đến 16 h ngày 30 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 13.694 ca nhiễm mới.
Trong đó có 38 ca nhập cảnh và 13 656 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 1.444 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố.
có tám một trăm chín mươi ca nhập cảnh và mười ba sáu trăm năm mươi sáu ca ghi nhận trong nước
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 924 ca.
Đà Nẵng 876.
bắc ninh tám trăm linh ba ca

bốn mươi bảy ca, Phú Thọ năm trăm bốn mươi ca.
mươi năm ca, Nam Định 509 ca.
Thanh Hóa 505 ca.
Quảng Nam 480 ca.
Bình Định 360 ca.
Hưng Yên 354 ca.
Nghệ An 308 ca.
Hòa Bình 301 ca.
Hải Dương 277 ca.
Bắc Giang 269 ca.
Vĩnh Phúc 261 ca.
Thái Bình 257.
Quảng Ninh 235 ca.
Bình Phước 228 ca.
Thừa Thiên Huế 224 ca.
Ninh Bình một trăm tám mươi.
Ca, Lâm Đồng một trăm tám mươi.
tám mươi năm ca, Phú Yên 178.
Hà Nam 157.
Thái Nguyên 157.
Thành phố Hồ Chí Minh 148.
Lào Cai 145 ca.
Đắk Nông một trăm mười.
bốn mươi ba ca, Quảng Bình 142.
Bắc Cạn 112 ca.
Tây Ninh 106 ca.
Hà Giang 103 ca.
Sơn La 97 ca.
Quảng Trị 97 ca.
Đắk Lắc 93 ca.
Bến Tre 92 ca.
Cà Mau 92 ca.
Tuyên Quang 90 ca.
Ca, Kiên Giang 85 ca.
Quảng Ngãi 82.
Ca, Yên Bái 82 ca.
Khánh Hòa 72 ca.
Bình Thuận 64 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 58 ca.
vĩnh long năm mươi năm ca
Hà Tĩnh 46 ca.
Bạc Liêu 44 ca.
Trà Vinh 38 ca.
Bình Dương 35 ca.
Long An 32 ca.
Tiền Giang 31 ca.
Cao Bằng 30 ca.
Hậu Giang 26 ca.
Cần Thơ 24 ca.
Lai Châu 22 ca.
Đồng Nai 22 ca.
Sóc Trăng 20 ca.
Điện Biên 17 ca.
Đồng Tháp mười ca và.
Ninh Thuận 9 ca.
Ngày 30 tháng 1 năm 2022, Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 12.084 ca và Sở Y tế Bến Tre đăng ký bổ sung 3.988 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin tại Bắc Ninh và Bến Tre.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 227 ca, Bắc Ninh giảm 189 ca.
Lắc giảm 178 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Phú Yên tăng 178 ca, Phú Thọ tăng 148 ca và Hà Nội tăng 118 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.030 ca mỗi ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 184 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 92 ca, Quảng Nam 27 ca.
Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh 20 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng mỗi nơi 1 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.263.053 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân,
Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 22.929 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.256.071 ca, trong đó có 2.014.798 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.

Vn. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 55.018 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 2.017.615 ca.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 3.840 người, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.651 ca, thở oxy dòng cao HFNC 543 ca, thở máy không xâm lấn 148 ca, thở máy xâm lấn 479 ca và ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 29 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 30 tháng 1, ghi nhận 121 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 5 ca, trong đó 1 ca từ Tiền Giang chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 22 ca, Đồng Nai 12 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca, Tiền Giang 8 ca, Kiên Giang 7 ca, Vĩnh Long 6 ca, Đồng Tháp, Hải Phòng 5 ca, Bến Tre, Cần Thơ 4 ca.
Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bình Dương, Đà Nẵng, Hậu Giang 3 ca, An Giang, Bình Phước, Nam Định, Sóc Trăng 2 ca, Bình Định, Cà Mau, Đắk Lắk, Hà Giang, Hà Nam, Hải Dương, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Yên Bái, mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 136 ca.
Tư của ASEAN. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày cuối cùng của năm Tân Sửu, các địa điểm buôn bán ở phố cổ Hà Nội đông đúc người mua sắm.
Việc này khiến nhiều người lo ngại về khả năng lây lan dịch COVID-19, nhất là thời điểm giao mùa như hiện nay.
Nhiệt độ những ngày gần Tết xuống thấp 11 độ C kèm mưa phùn bất chợt.
Nhiều người vẫn đến xếp hàng mua các món ăn truyền thống tại các cửa hàng giò chả, bánh chưng trên phố Hàng Bông.
Bánh chưng, mặt hàng đắt khách của cửa hàng, liên tục có người hỏi mua và hết nhanh chóng.
Nhiều khách hàng quay xe.
Ra về khi người bán thông báo phải chờ hơn một tiếng mới có mẻ bánh tiếp theo.
Cửa hàng bán ô mai trên phố Hàng Da, đông khách ra vào đặt hàng, chọn mua liên tục từ sáng.
Người bán cho biết khách đến tìm mua những ngày này đa phần mua lẻ, phục vụ nhu cầu cá nhân.
Còn các tuần trước đó, chủ yếu đông đơn đặt hàng để làm quà tặng biếu.
Song hầu hết người bán cho biết tình hình buôn bán năm nay tiếp tục chậm hơn so với các năm trước do ảnh hưởng dịch bệnh kéo dài.
Một người bán hàng chia sẻ, khách hàng có xu hướng mua vừa phải.
Chi tiền ít đi hoặc tìm mua những món rẻ hơn.
Dịch bệnh và các gia đình cũng hạn chế đi thăm hỏi nên nhu cầu mua bánh kẹo đãi Tết giảm theo.
Các quầy hàng bánh kẹo, đồ ăn vặt dọc phố Hàng Giấy cũng tấp nập người đến hỏi mua trả giá.
Có thể nói, đã lâu lắm rồi Hà Nội mới lại đang đông đúc nhộn nhịp như thế này.
Tuy nhiên, với thời tiết giao mùa thuận lợi cho dịch bệnh phát triển.
Người dân cần phải hết sức lưu ý, thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế để bảo vệ bản thân và gia đình.
Quý vị và các bạn thân mến, ngoài những người may mắn được về quê đón một cái Tết đoàn viên.
Thì vẫn còn những người vẫn bị mắc kẹt tại thành phố vì dịch bệnh.
Quá trình cùng nhau chia sẻ, trải qua những thời khắc khó khăn giúp người lao động và chủ nhà trọ thêm gắn kết đồng cảm.
Tại một khu nhà trọ ở quận 8, tp hcm, nơi có gần 140 công nhân lao động đang lưu trú.
Cách đây vài tháng, nơi đây từng là điểm đỏ do có đến trên 80% người lưu trú bị nhiễm COVID-19.
Và bị phong tỏa suốt gần 6 tháng.
Thời điểm ấy, hầu hết người lao động ở khu trọ phải đối mặt với nỗi lo bệnh tật trong khi không có việc làm và thu nhập.
Cuộc sống của họ bị rơi vào bế tắc.
Thế nhưng chính lúc khó khăn ấy, họ đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ chủ nhà trọ, tổ chức công đoàn.
Từ các nhà hảo tâm và từ chính sự sẻ chia, từng bó rau, túi gạo của những người trong khu trọ.
Trải qua thời gian khốn khó, họ từ những người không quen biết đã thực sự trở thành một gia đình.
Dù vượt qua dịch bệnh, nhưng cuộc sống của người lao động ở đây vẫn còn rất nhiều vất vả.
Nên hầu hết họ đã quyết định không về quê mà ở lại thành phố ăn Tết cổ truyền.
Dù ăn Tết xa nhà, nhưng bù lại, những người công nhân này nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Song song với bữa cơm tất niên do chủ nhà trọ phối hợp với Liên đoàn Lao động quận 8 và Hội Liên hiệp Phụ nữ quận tổ chức.
Anh chị em trong khu nhà trọ cũng bàn nhau tổ chức cùng đón giao thừa.
Trải qua quãng thời gian khó khăn, họ đã sớm coi nhau như anh em trong gia đình.
Nên họ dự định tối giao thừa, các phòng trọ sẽ họp mặt và cùng góp bánh mứt, đồ ăn nước uống.
Để đón giao thừa với nhau, để bù lại nỗi nhớ quê nhớ nhà.
Xin kính chúc cho những công nhân bị mắc kẹt tại thành phố vì dịch sẽ sớm khỏi bệnh và đoàn tụ với gia đình trong thời gian sớm nhất.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Như vậy, theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, các F0 điều trị tại nhà.
Đã được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày thay vì 10 ngày như trước.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính virus sars cov hai.
Tại hướng dẫn mới nhất này, Bộ Y tế đã bổ sung tiêu chuẩn dỡ bỏ cách ly với người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà.
Cụ thể, người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà.
Cách ly điều trị đủ 7 ngày và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Cũng theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, có 5 mức phân loại bệnh đối với người mắc COVID-19.
Trong đó, Bộ Y tế đã đưa nhóm F không triệu chứng vào mức đầu tiên.
Theo đó, F được xếp vào nhóm này nếu không có triệu chứng lâm sàng.
Ngoài ra, nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 hơn 96% khi thở khí trời.
Hướng dẫn này cũng quy định cụ thể hơn các trường hợp cho người mắc COVID-19 điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị như sau.
Đối với người bệnh covid mười chín, thời gian cách ly điều trị tại cơ sở thu dung điều trị ít nhất 5 ngày.
Giảm các triệu chứng lâm sàng, hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt.
Trước ngày ra viện.
Từ 3 ngày trở lên và có kết quả test PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ không phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày, không nhất thiết phải làm tại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với người bệnh covid mười chín có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày.
Sau khi đỡ giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của COVID-19 và hết sốt từ 3 ngày trở lên và test PCR âm tính hoặc test nhanh âm tính.
Thì được ra viện hoặc chuyển sang cơ sở khoa khác điều trị bệnh kèm theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm pcr dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người bệnh COVID-19 điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi COVID-19 trong tình trạng nặng, nguy kịch do bệnh lý khác.
đã cách ly điều trị covid mười chín
Tối thiểu 14 ngày và kết quả xét nghiệm bằng PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi COVID-19.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Theo quy định cũ tại quyết định số 4689 chỉ nêu điều kiện xuất viện với trường hợp không có triệu chứng lâm sàng trong suốt thời gian điều trị và các trường hợp có triệu chứng lâm sàng.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh trên thế giới, đây là lần đầu tiên kể từ đầu dịch.
Giới chức y tế Nga ghi nhận hơn 100.000 ca mắc covid mười.
Giữa lúc nước này đang trải qua đợt bùng phát biến chủng Omicron dễ lây lan.
Cổng thông tin chính phủ về COVID-19 của Nga báo cáo con số 113.122 ca mắc mới trong 24 giờ qua.
Cao gần gấp đôi số ca mắc mỗi ngày của một tuần trước, AFP đưa tin ngày 27 tháng 1.
Số ca mắc COVID-19 tại Nga vẫn đang trong đà tăng mạnh. Đại đa số người bệnh nhiễm biến chủng Omicron.
Sau một đợt phong tỏa ngắn nhưng nghiêm ngặt vào đầu đại dịch, Nga đã hạn chế đưa ra các quy định chống dịch.
Nhằm bảo vệ nền kinh tế đang gặp khó khăn.
Nhưng dù có tới 4 loại vaccine ngừa COVID-19 với số lượng dồi dào trong nhiều tháng.
Người dân Nga vẫn do dự tiêm chủng. Hiện chỉ mới gần một nửa dân số Nga đã tiêm đầy đủ.
Số liệu từ chính phủ Nga ghi nhận 330.111 ca tử vong vì COVID-19 kể từ đầu đại dịch, mức cao nhất tại châu Âu.
Nhưng theo dữ liệu của cơ quan thống kê liên bang Rosstat.
Số bệnh nhân COVID-19 tử vong cao gần gấp đôi con số chính thức.
Theo AFP, khái niệm tử vong vì COVID-19.
khái niệm tử vong vì covid mười chín mà rostat sử dụng có phạm vi rộng hơn
Quý vị và các bạn thân mến, một nghiên cứu tại Anh mới đây cho thấy.
Biến thể phụ BA.2 lây lan còn mạnh hơn Omicron.
Tuy nhiên, các nhà khoa học vẫn khẳng định các liều tăng cường vaccine COVID-19 vẫn hiệu quả.
Hãng Bloomberg đưa tin nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA cho thấy.
Biến thể phụ BA.2 có mức lây lan mạnh hơn Omicron.
Tuy vậy, việc tiêm vaccine bổ sung vẫn là tấm chắn hiệu quả.
Dữ liệu từ việc truy vết tiếp xúc cho thấy biến thể phụ này lây lan thường xuyên hơn.
Trong môi trường gia đình, ở mức 13,4% so với 10,3% của Omicron.
Dù có bằng chứng về mức lây nhiễm cao hơn, biến thể phụ này vẫn chưa sớm trở thành biến thể vượt trội tại Anh.
BA.2 hiện chưa được xếp vào nhóm biến thể gây lo ngại như Omicron và Delta.
Dù cơ quan chức năng đang theo dõi sát sao.
Omicron vẫn là biến thể với số ca cao nhất, với 231.025 ca nhiễm tại Anh trong tuần tính đến ngày 26 tháng 1.
Trong cùng thời gian đó, Anh ghi nhận thêm.
ukssa dẫn lời giờ đây chúng ta biết rằng ba hai có tỷ lệ lây nhiễm tăng và có thể thấy tại khắp các vùng ở anh

2 nhưng đang tiến hành các xét nghiệm.
Dữ liệu ban đầu cho thấy các vaccine có hiệu quả tương tự nhau đối với cả BA.2 lẫn Omicron.
Tổ chức Y tế Thế giới đã đề nghị cơ quan chức năng theo dõi sát sao ba hai.
Khi biến thể phụ này lây lan trên thế giới.
Biến thể phụ này được cho là đang lây lan tại ít nhất 40 nước.
Trong đó có Anh, Đan Mạch, Singapore, Ấn Độ và Thụy Điển.
Còn tại Trung Quốc, diễn biến dịch không mấy khả quan khi tại nhà ga đường sắt Bắc Kinh.
Hành khách qua lại tấp nập vào thời điểm trước đại dịch covid mười chín.
Trong những dịp Tết năm 2018, 2019.
Vào ngày cận Tết Nguyên đán 2022 này.
Quang cảnh khác biệt hẳn khi số ca mắc mới tại đây vẫn tiếp tục gia tăng.
Bất chấp lời kêu gọi ở đâu yên đó trong bối cảnh xuất hiện các đợt dịch COVID-19 lẻ tẻ.
Người dân tại nhiều nơi của Trung Quốc vẫn đang đổ về quê ăn Tết Nguyên đán.
Một người dân chia sẻ.
Tôi biết là chúng tôi được khuyến khích ăn Tết tại Bắc.
Nhưng tôi đã không về quê 3 năm rồi.
Cha mẹ tôi đang già đi và họ rất mong được gặp tôi.
Tuy nhiên, nếu so sánh với thời điểm trước đại dịch COVID-19.
Bầu không khí đón Tết năm nay ra sao?
Hãng tin Reuters đã đăng một đoạn video quay lại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Vào năm 2018, 2019 và 2022 để cho thấy sự khác biệt.
Có thể thấy được so với năm 2018 và 2019.
Tức trước đại dịch COVID-19.
Nhiều địa điểm ở Bắc Kinh ngay trước Tết Nguyên đán 2022 vắng vẻ hơn.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang siết chặt các biện pháp kiểm soát.
Để ngăn chặn COVID-19 bùng phát trước thềm Thế vận hội mùa đông 2022.
Olympic Bắc Kinh vào tuần tới.
Các vận động viên, phóng viên và quan chức tại Olympic Bắc Kinh.
Được yêu cầu tránh tiếp xúc với người bên ngoài với hy vọng ngăn ngừa lây nhiễm.
Đến nay, khoảng 106 trong số 3.695 người từ nước ngoài đến tham dự Olympic Bắc Kinh.
Đã có kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Phần cuối bản tin sẽ là những thông tin đáng lo ngại của Trung Quốc.
Khi trước thềm Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh báo cáo số ca mắc COVID-19 cao nhất.
Kể từ tháng 6 năm 2021.
Theo Reuters, Bắc Kinh đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới cao nhất.
Trong một năm rưỡi qua vào ngày 30 tháng 1, khi thủ đô Trung Quốc.
Chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông.
Trung Quốc sẽ tổ chức Olympic Bắc Kinh 2022 trong một bong bóng vòng kín nghiêm ngặt.
Đây là một phần của chiến lược.

Giãn cách xã hội, ban hành các lệnh hạn chế và áp dụng cách ly kéo dài.
Cách tiếp cận này đã giúp nền kinh tế lớn thứ hai thế giới giữ được số ca mắc mới thấp hơn nhiều.
So với nhiều quốc gia khác, nhưng vẫn phải đối mặt với các đợt bùng phát cục bộ.
Ở một số thành phố cũng như trong bong bóng Olympic.
Tết Nguyên đán sắp tới cũng đặt ra nhiều thách thức hơn cho Trung Quốc.
Khi hàng triệu người dân nước này trở về quê hương với gia đình và bạn bè.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia NHC, số ca mắc mới của Bắc Kinh vào ngày 30 tháng 1.
đã đạt mức cao nhất kể từ tháng 6 năm 2021.
Giới chức thành phố ra lệnh giãn cách ở một số khu nhà ở.
Ở quận Phong Đài, nơi hầu hết các ca mắc mới hôm 30 tháng 1 được phát hiện.
Nhà chức trách đã bắt đầu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho khoảng 2 triệu người.
Bong bóng Thế vận hội của Trung Quốc sẽ ngăn cách người tham gia Thế vận hội.
Với đông đảo người dân Trung Quốc để hạn chế nguy cơ virus phát tán ra ngoài.
Ước tính sẽ có khoảng 60.000 người bên trong bong bóng phải được kiểm tra hàng ngày.
Chính quyền Trung Quốc đã cách ly một khu vực lân cận thủ đô Bắc Kinh trong tuần này.
Sau khi một số ca mắc mới được báo cáo.
Quý vị và các bạn thân mến, Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Thế nhưng tình hình dịch COVID-19 tại nước ta và trên thế giới vẫn đang hết sức căng thẳng.
Chính vì vậy, trong kỳ nghỉ Tết này, quý vị và các bạn hãy tuyệt đối không được chủ quan.
Tránh tụ tập đông người và thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
kính chúc quý khán giả sẽ có một kỳ
Sẽ có một kỳ nghỉ Tết an toàn và hạnh phúc bên những người thân yêu.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.